Tiếp theo là những tin tức từ các tỉnh thành khác mà chương trình vừa cập nhật.
Đến hôm nay ngày 3 tháng 8, tỉnh Đồng Nai ghi nhận thêm 431 ca dương tính mới với Covid-19.
Gồm 69 ca qua sàng lọc và 362 ca trong khu cách ly phong tỏa.
Để hạn chế dịch bệnh lây lan, ngành y tế đề xuất chính quyền các địa phương.
Và ban quản lý các khu công nghiệp cần khẩn trương quyết liệt tổng kiểm tra toàn bộ các doanh nghiệp.
Thực hiện ba tại chỗ, quản lý chặt, không để cho doanh nghiệp cho công nhân về.
Khi chưa có xét nghiệm âm tính.
Doanh nghiệp đủ điều kiện thì tiếp tục hoạt động, tiếp tục tăng cường xét nghiệm tầm soát.
Phát hiện sớm ổ dịch trong các khu nhà trọ, khu dân cư, hạn chế dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.